Tại khu di tích quốc gia Tân Sở thuộc thôn Mai Đàn, xã Cam Chính, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ khánh thành đền thờ vua Hàm Nghi cùng các tướng sĩ Cần Vương.
Nhân dịp kỷ niệm 135 năm ngày vua Hàm Nghi ban chiếu Cần Vương, kêu gọi hào kiệt, sĩ phu và nhân dân yêu nước.
Đứng lên chống thực dân Pháp, giành lại độc lập cho dân tộc.
Lễ rước long vị vua Hàm Nghi và các tướng sĩ Cần Vương được tổ chức theo nghi thức truyền thống.
Từ một công trình thành lũy quân sự dã chiến được xây dựng từ năm 1883 do nhu cầu cấp thiết của cuộc kháng chiến chống Pháp.
Để làm căn cứ phòng bị cho kinh thành Huế khi thất thủ. Tân Sở đã nhanh chóng trở thành kinh đô kháng chiến.
Trung tâm Giới Nghĩa Cần Vương kể từ khi chiếu Cần Vương được ban bố ngày 13 tháng 7 năm 1800.
Đền tưởng niệm vua Hàm Nghi và chiến sĩ Cần Vương tại di tích lịch sử quốc gia thành Tân Sở sẽ trở thành một địa chỉ.
Giáo dục lịch sử, truyền thống yêu nước.
Cho các thế hệ người dân Việt Nam, điểm đến hấp dẫn về du lịch văn hóa tâm linh đối với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.